Quý vị thân mến, lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở được xác định là lực lượng làm nòng cốt.
Trong xây dựng mô hình tự quản, tự bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, từ đó nhân rộng điển hình tiên tiến.
Và xây dựng phát triển thành mô hình điểm. Đặc biệt trong bối cảnh hiện nay đòi hỏi phải tăng cường.
Nâng cao hơn nữa hiệu quả hoạt động của các lực lượng quân chúng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Để có thể giải quyết kịp thời các vụ việc có liên quan đến an ninh trật tự từ sớm, từ xa, từ cơ sở.
Cùng với đó, duy trì đẩy mạnh hơn nữa phong trào quân chúng tự nguyện, tự quản tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đây là yếu tố rất quan trọng để có thể xây dựng được nền an ninh nhân dân gắn với thế trận an ninh nhân dân.
Là công an viên đã được hơn 20 năm, anh Hùng nắm và hiểu rõ về tình hình an ninh trật tự.
Tại xã Trà Sơn, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi. Khi.
Công an chính quy được bố trí về xã, anh Hùng vẫn tình nguyện tham gia ở lại công tác, hỗ trợ.
Giúp lực lượng công an giải quyết kịp những vấn đề phát sinh liên quan đến an ninh trật tự. Cấp trên là giao phó là công việc chúng tôi ở dưới cơ sở phải hoàn thành, đi hoàn thành. Tuy rằng cái đồng lương phụ cấp đấy gọi nhưng mà cái trách
Còn đối với các thành viên trong ban bảo vệ dân phố thị trấn Trà Xuân.
Họ đều đã gắn liền với công việc này trong rất nhiều năm với tinh thần tự nguyện. Không kể nắng hay mưa, ngày hay đêm, công việc đều được các thành viên triển khai kịp thời. Cái thị trấn Trà Xuân là cái thị trấn phức tạp nhất của huyện Trà Bồng này. Cho nên là có các đối tượng nó manh động. Thì vừa qua là chúng tôi kết hợp với công an.
Trên thực tế, nếu không có được tính tự nguyện, tự quản.
Thì sẽ khó huy động sức mạnh của lực lượng.
Được ví là cánh tay nối dài của lực lượng công an tại cơ sở.
Bởi chế độ phụ cấp hỗ trợ đối với các lực lượng này là không cao.
Vì vậy, dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đã bổ sung điều chỉnh về chế độ chính sách, điều kiện hoạt động.
Đồng thời có các quy định rõ ràng, đánh giá đầy đủ về tính tự nguyện tự quản.
Đối với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Thông qua các tổ tự quản thế này.
Thông qua cái vai trò gọi là tự nguyện của người dân.
Người dân thấy được cái trách nhiệm của mình tham gia vào mọi cái hoạt động.
Kinh tế chính trị xã hội của đất nước và cả ngay trên cả địa bàn cơ sở.
Cùng với lực lượng công an, cùng với các cái gọi là các lực lượng khác.
Trong để bảo vệ cái an ninh chính trị ở cơ sở hiện nay.
Và quan trọng hơn nữa, để nó phát huy cái gọi là cái năng lực.
Tinh thần gọi là cái ý thức tự quản và phát huy cái tinh thần làm chủ quần chúng.
Trong vấn đề cái quản lý trật tự an toàn xã hội.
Nếu chỉ riêng lực lượng công an nhân dân thôi.
Thì cũng thật sự là khó khăn.
Cho nên là tại sao chúng ta phải huy động sức mạnh của người dân?
Nên bộ luật này sẽ có tác dụng rất đặc biệt.
Là để nâng cao cái nhận thức cho người dân.
Và thứ hai là quy định rõ ràng.
Cái chức năng nhiệm vụ của các cơ quan chức năng bảo vệ an ninh trật tự là ai?
Thế và người dân tham gia vào nữa.
Thì chúng ta sẽ nhân lên cái sức mạnh của dân tộc chúng ta.
Theo tiến sĩ Nguyễn Văn Đáng.
Cùng với việc khuyến khích được tính tự nguyện.
Các quy định mới của dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Với những chế độ khen thưởng kịp thời.
Là điều kiện để thu hút nhiều hơn nữa sự tham gia của người dân.
Qua đó để mỗi người dân nhận thức được trách nhiệm cũng như vinh dự của mình.
Cùng chính quyền ngay tại cơ sở.
Chính từng người dân nếu như họ có ý thức.
Và nếu như họ được khuyến khích tham gia.
với cái ý thức trách nhiệm cao với cộng đồng
Thì họ sẽ là lực lượng hỗ trợ, tôi nói nhấn mạnh là hỗ trợ lực lượng chuyên trách.
Thực hiện tốt hơn cái chức năng nhiệm vụ của họ.
Thế thì để những người đấy có thể tham gia được.
Thì rõ ràng chúng ta cần phải có quy định về mặt pháp lý hết sức cụ thể.
Để làm sao đó phát huy được cái tính tự giác, cái ý thức tập thể, ý thức cộng đồng.
Bảo vệ cái lợi ích chung của những cái người mà vốn dĩ.
Họ không có trách nhiệm phải làm những việc đó.
Dự thảo luật sắp xếp kiện toàn thống nhất lực lượng bảo vệ dân phố, công an xã bán chuyên trách.
Và các chức danh đội trưởng, đội phó đội dân phòng thành một lực lượng thống nhất.
Điều này vừa bảo đảm việc thực hiện nhiệm vụ được đồng bộ, tránh trồng chéo mâu thuẫn.
Cũng như việc kiện toàn lực lượng này sẽ tạo điều kiện tập trung nguồn lực, cơ sở vật chất.
Và bảo đảm điều kiện hoạt động được tốt hơn, thực chất hơn.
Thì hiện nay trên địa bàn cơ sở thì có rất nhiều cái lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở cùng hoạt động.
Và theo quy định của pháp luật hiện hành thì chức năng nhiệm vụ của các lực lượng này.
Có những cái điểm là chồng lấn nhau.
Và do vậy chúng ta cần phải có một cái.
Đạo luật để chúng ta pháp điển hóa, để chúng ta quy định.
Chức năng nhiệm vụ của các lực lượng này đảm bảo sự thống nhất.
Để hoạt động có hiệu lực và hiệu quả hơn.
Và là việc chúng ta xây dựng cái luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Để bảo đảm phù hợp với quy định của hiến pháp.
Trong việc bảo vệ quyền con người và quyền công dân.
Trong tình hình an ninh trật tự xã hội phức tạp, tội phạm ngày càng tinh vi.
Để có được lực lượng quần chúng tham gia với lực lượng chính quy.
Trong bảo vệ an ninh trật tự là điều cần thiết và cấp bách.
Vì vậy, việc ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Là đòi hỏi từ thực tiễn, huy động sức mạnh toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và bảo đảm quyền lợi cho lực lượng cơ sở.